các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các bệnh nhân đang sinh sống tại nhiều địa bàn trên khu vực thành phố Phủ Lý. Bên cạnh đó, nhiều trường hợp là học sinh tiểu học, mầm non tại thành phố Phủ Lý được xác nhận dương tính. Theo thông tin báo cáo của CDC tỉnh Hà Nam, các F0 là học sinh đang theo học tại trường tiểu học.
Liêm Chính, trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản, trường tiểu học Trần Quốc Toản, trường tiểu học Trần Hưng Đạo và trường mầm non Trần Hưng Đạo. Như vậy, kể từ khi bệnh nhân 687470 ở thôn Liên Lợi, xã Phủ Vân, thành phố Phủ Lý có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 vào chiều ngày 19 tháng 9, đến sáng ngày 23 tháng 9, Hà Nam đã ghi nhận tổng 49 ca mắc COVID-19 được Bộ Y tế công bố.